Theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, cả nước có khoảng 200.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Có nghĩa là cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018. Đáng chú ý là đã có đến 50 người tử vong.
Các chuyên gia y tế cho biết là trong thời gian tới, ít nhất là đến cuối năm.
Thì tình hình dịch bệnh sẽ còn diễn biến phức tạp, số ca mắc vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, hiện 63 tỉnh thành đều có bệnh nhân sốt xuất huyết.
Số ca mắc không ngừng gia tăng. Mặc dù ngành y tế đã tuyên truyền rất nhiều trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng, tuyên truyền bằng rất nhiều hình thức, nhưng hiện người dân vẫn còn khá chủ quan.
Đối với căn bệnh này, phần lớn những trường hợp tử vong đều nhập viện khi bệnh đã trở nặng.
Thường là các cái dịch ổ bụng, dịch màng phổi nó thoát ra rất là nhiều.
Và thứ hai là vì nó thoát ra như vậy cho nên cái thể tích trong mạch máu nó không đủ, nó thiếu.
Dẫn tình trạng sốc. Nếu mà sốc nặng thì các phủ tạng nó suy, như một số cháu vào chỗ chúng tôi trong tình trạng suy phủ tạng nó rất là nặng.
Bệnh nhân có bất cứ một cái thời điểm nào mà xuất hiện các cái dấu hiệu cảnh báo thì cần phải đưa vào bệnh viện ngay.
Các dấu hiệu cảnh báo thì như chúng tôi đã liệt kê.
Thứ nhất là tình trạng sốt cao liên tục, thứ hai là mệt lả, thứ ba là ly bì, lờ đờ, thứ tư là đau tức vùng gan, thứ năm là đau bụng và đau tức vùng gan, thứ năm là nôn hoặc buồn nôn quá nhiều, và thứ sáu là có chảy máu bất thường.